Chủ tịch nước đề nghị lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh tiếp thu, chỉ đạo kịp thời xử lý, đồng thời sẽ chỉ đạo các bộ ngành xử lý các kiến nghị của doanh nghiệp bằng những hình thức phù hợp.
Chủ tịch nước thông tin thêm tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến đối với luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trước đó vào buổi sáng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự phát biểu tại lễ khai khóa 2016 Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và gióng hồi trống khai giảng năm học mới.
Lễ khai khóa là chương trình truyền thống của Đại học Quốc gia Tp Hcm, được tổ chức thường niên vào đầu năm học mới nhằm khơi dậy trong sinh viên niềm tự hào là sinh viên của Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm của sinh viên trong việc thực hiện các chiến lược phát triển của nhà trường, tạo cơ hội để sinh viên được lắng nghe thông điệp từ các diễn giả.
Là lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các nhà khoa học nổi tiếng đến để truyền lửa, khơi dậy động lực, ý chí phấn đấu trong học tập rèn luyện trong sinh viên.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ đã khai mạc phiên họp thường kỳ tháng 9 năm 2016 với chủ đề.
Phấn đấu thúc đẩy tăng trưởng, cải thiện chất lượng tăng trưởng và phát triển bền vững, nỗ lực đạt mục tiêu cao nhất kế hoạch năm 2016 từ 6,3 đến 6,5%.
Đây là phiên họp quan trọng để có giải pháp quyết liệt trong quý 4, phấn đấu đạt kế hoạch cao nhất trong năm 2015.
Trong ngày hôm nay, Chính phủ họp về xây dựng thể chế, về dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị giao Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp Văn phòng Chính phủ rà soát để đồng bộ các văn bản của các bộ ngành.
Nhất là chú trọng vấn đề thẩm định công nghệ, không để công nghệ lạc hậu, ô nhiễm vào Việt Nam.
Thảo luận về tờ trình về thẩm quyền phê duyệt vị trí việc làm, cơ cấu viên chức theo chức danh nghề nghiệp và số lượng người làm việc trong đơn vị sự nghiệp công lập.
Thủ tướng giao Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng với các bộ ngành liên quan.
Cần chuẩn bị lại nghị định để tăng tính tự chủ các đơn vị sự nghiệp công lập, những đơn vị nào tự chủ được thì mạnh dạn thí điểm giao tự chủ.
Chiều cùng ngày, Chính phủ đã nghe và thảo luận về dự thảo nghị định quy định cơ chế tự chủ của các cơ sở giáo dục đại học công lập.
Đổi mới chế độ học phí cấp phổ thông, cơ chế giải pháp thu hút sử dụng có hiệu quả học sinh sinh viên học tập ở nước ngoài sau khi tốt nghiệp đóng góp xây dựng đất nước.
Chiều nay, thay mặt Chính phủ và đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đã ký kết hợp tác giữa hai cơ quan về nghị quyết liên tịch phối hợp thực hiện giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Với mục tiêu góp phần nâng cao nhận thức, tăng cường trách nhiệm của các cấp, các ngành, tạo sự phối hợp đồng bộ, thống nhất, hiệu quả giữa chính phủ, các bộ, ngành trung ương.
Chính quyền địa phương với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cung cấp và các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong việc thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Thông qua thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động để vận động toàn dân hưởng ứng phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, góp phần thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, các dự án, chính sách của nhà nước có liên quan trực tiếp đến giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Bên cạnh đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và các tổ chức chính trị xã hội tổ chức hoạt động giám sát, phản biện xã hội, góp phần phát huy hiệu quả, sử dụng đúng mục đích các nguồn lực của nhà nước, xã hội để đạt được mục tiêu giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Nghị quyết liên tịch này quy định trách nhiệm của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong việc phối hợp các cơ quan nhà nước cung cấp vận động, giám sát thực hiện giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Trách nhiệm của chính phủ, các bộ, ngành trung ương, chính quyền địa phương trong việc phối hợp và bảo đảm các điều kiện để Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cung cấp và các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thực hiện giảm nghèo bền vững, xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Việc phối hợp giữa các cơ quan, tổ chức sẽ phải được thực hiện thường xuyên, kịp thời, thống nhất, đúng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn theo quy định của pháp luật, phát huy tính tích cực, chủ động của mỗi cơ quan, tổ chức trong việc phối hợp thực hiện các nhiệm vụ của nghị quyết liên tịch này.
Cũng trong chiều nay, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Bộ Công Thương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam về bảo đảm cân đối phát triển nguồn điện, phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước trong những năm tới. Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo một số bộ ngành.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá với sự điều hành chung của chính phủ, thời gian qua, hệ thống điện đã tăng thêm công suất đáng kể.
Được vận hành bảo đảm an toàn, cân đối điện năng bảo đảm tốt, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội, là nhân tố quan trọng bảo đảm tăng trưởng thời gian qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng nêu rõ, trước nhu cầu cung ứng điện tăng nhanh, nhất là ở phía Nam, nếu không giải quyết tốt vấn đề bảo đảm đầu tư thêm nguồn điện thì sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện nghiêm trọng ngay trong năm 2018, phải phát điện bằng dầu đi ô rất tốn kém.
Tuy vậy, cho một tốc độ tăng nhu cầu điện nhanh, đặc biệt là phía Nam, nếu không giải quyết tốt thì sẽ dẫn đến thiếu điện nghiêm trọng ngay năm 2018. Và nếu không giải quyết tốt thì chúng ta tất nhiên phải chạy diesel. Diesel chỉ chạy phủ đỉnh thôi, mà diesel cũng như tốn kém hết sức kỳ. Mà mục tiêu của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 là chúng ta tăng trưởng liên tục từ 6,5 đến 7,5%. Điều đó nhu cầu về điện rất lớn trong nền kinh tế. Trên tinh thần đó, Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công Thương, EVN, PVN, các bộ ngành liên quan cần thảo luận, đề ra những chủ trương, giải pháp, cơ chế chính sách để bảo đảm đầu tư kịp thời các nguồn điện chủ động hơn, không để thiếu điện, ảnh hưởng sản xuất, đời sống sinh hoạt của nhân dân. Trong đó, khẩn trương đầu
tuy nhiên thủ tướng nêu rõ trước nhu cầu cung ứng điện tăng nguồn điện thì sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện nghiêm trọng ngay trong năm hai nghìn mười tám

tuy nhiên thủ tướng nêu rõ trước nhu cầu cung ứng điện tăng nguồn điện thì sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện nghiêm trọng ngay trong năm hai nghìn mười tám
tuy nhiên thủ tướng nêu rõ trước nhu cầu cung ứng điện tăng nguồn điện thì sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện
tuy nhiên thủ tướng nêu rõ trước nhu cầu cung ứng điện tăng nguồn điện thì sẽ dẫn đến tình trạng thiếu điện
Tại đây, cũng như tham dự lễ khai trương trung tâm đào tạo du lịch, một phần hợp tác trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác đối tác chiến lược giữa hai nước đã ký kết hồi tháng 11 năm ngoái.
Cảnh sát tiểu bang Minnesota của Mỹ vừa cho biết xảy ra hai vụ xả súng riêng rẽ ở khu thương mại Minneapolis làm 6 người bị thương.
Cảnh sát cho biết hai người bị thương trong vụ xả súng đầu tiên vào khoảng 1 giờ sáng theo giờ Mỹ tại khu thương mại Minneapolis, người còn lại được đưa tới trung tâm y tế.
Vụ xả súng thứ hai xảy ra vào khoảng 15 phút sau đó, cũng trong ở khu thương mại này, và có bốn người bị thương.
Truyền thông Mỹ đưa tin, 5 trong số 6 nạn nhân bị thương được cho là không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng những người còn lại đang trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát đang điều tra liệu hai vụ xả súng này có liên quan tới nhau hay không.
Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm nay đã ký một sắc lệnh nhằm đình chỉ việc thực hiện một thỏa thuận giữa nước này và Mỹ về việc loại bỏ plutoni ở cấp độ vũ khí.
Theo sắc lệnh, thỏa thuận loại bỏ plutoni giữa Nga và Mỹ đang bị đình chỉ do tình trạng khẩn cấp về một mối đe dọa đối với sự ổn định chiến lược.
Và là hệ quả của những hành động không thân thiện từ phía Mỹ đối với Nga.
Động thái này được xem là một dấu hiệu cho thấy mối quan hệ giữa hai cựu thù địch thời chiến tranh lạnh đang ngày càng xấu đi.
Ngày 13 tháng 4 năm 2010, Mỹ và Nga đã ký kết một nghị định thư mới, trong đó Washington và Moscow cam kết mỗi bên sẽ hoàn thành việc loại bỏ 34 tấn plutoni ở cấp độ vũ khí.
Vượt mức quy định của mỗi nước. Nghị định thư này được ký kết dựa theo một thỏa thuận mà hai bên ký năm.
Nhà khoa học Yoshinori Ohsumi, người Nhật Bản, vừa đoạt giải Nobel y học năm 2016 nhờ nghiên cứu khám phá các cơ chế phân tách và tái tạo tế bào.
Ông Ohsumi là nhà khoa học thứ sáu sinh ra tại Nhật Bản đã đoạt giải Nobel y học và là nhà khoa học tại Nhật Bản thứ 23 đoạt các giải Nobel danh tiếng. Okay. Can everyone hear me? So.
Hội đồng xét duyệt giải thưởng Nobel cho biết, phát hiện của nhà khoa học Ohsumi giúp con người hiểu thêm về quá trình sinh lý học, trao đổi chất của cơ thể, cách thích nghi với việc thiếu ăn hoặc ứng phó với những căn bệnh viêm nhiễm.
Sau giải Nobel y học, các giải về vật lý, hóa học và hòa bình tiếp tục được công bố trong tuần này, các giải kinh tế và văn học sẽ công bố vào tuần sau.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.